Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Cùng dự có đại diện các bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh, các bà mẹ Việt Nam anh hùng và đông đảo cán bộ nhân dân của thành phố.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ vui mừng trước những đổi thay của thành phố Hội An trong 10 năm qua.
Và cho rằng trong 10 năm qua, Hội An đã đạt được những thành tựu to lớn, kinh tế tăng trưởng khá.
Cơ cấu lao động chuyển động theo hướng tích cực, nguồn thu ngân sách và thu nhập của người dân tăng lên đáng kể.
Công tác bảo tồn, giữ gìn các giá trị văn hóa phố cổ Hội An, khu sinh quyển Cù Lao Chàm ngày càng được quan tâm.
Đời sống người dân từng bước được cải thiện. Hội An được bạn bè gần xa quý mến và ngày càng khẳng định trên bản đồ du lịch thế giới.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận và chúc mừng những thành tựu của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hội An đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời lưu ý các cấp ủy chính quyền thành phố tiếp tục kế thừa, phát huy những thành quả đạt được, nắm bắt được những lợi thế.
Thời cơ, đề ra phương hướng, nhiệm vụ phát triển, xác định nguồn lực để Hội An trở thành đô thị sinh thái, văn hóa, du lịch năng động.
Giàu bản sắc hiện đại trong thời kỳ mới. Muốn vậy, Hội An phải giải quyết hài hòa giữa các lợi ích, kinh tế và môi trường, kinh tế và văn hóa.
Tuy nhiên, trong quá trình phát triển, Hội An cần bảo tồn, giữ gìn giá trị văn hóa của khu phố cổ, khu sinh quyển Cù Lao Chàm.
Và lấy con người làm trung tâm của sự phát triển, cần quan tâm hơn nữa công tác đào tạo nguồn nhân lực, chăm lo chu đáo các đối tượng chính sách và các đối tượng xã hội.